Thưa quý vị, chỉ còn một ngày nữa là lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ sẽ được tổ chức.
Cùng với đó là rất nhiều chuỗi sự kiện cũng đã được tổ chức tại thành phố Điện Biên Phủ.
Nhằm phục vụ người dân và du khách.
Vào thời điểm này, các công tác chuẩn bị cho hoạt động đặc biệt quan trọng này đang gấp rút được hoàn thành.
Trong đó lực lượng công an đã và đang nỗ lực triển khai đảm bảo công tác trực ứng trực.
Góp phần làm nên ngày lễ an ninh, an toàn.
Và điều này đã để lại những ấn tượng trong lòng nhân dân về những hoạt động của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Trong những ngày này tại thành phố Điện Biên Phủ.
Thưa quý vị, tại thành phố Điện Biên Phủ thì đã bắt đầu có những cơn mưa to và kéo dài.
Từ tối ngày hôm qua cho đến tận ngày hôm nay.
Công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông và an ninh trật tự cũng đang đặt ra những yêu cầu cao hơn.
Và với tinh thần nỗ lực thì hàng trăm cán bộ chiến sĩ vẫn đang trực và ứng trực.
Tại các điểm chốt nhằm đảm bảo cho người dân và du khách được đón một đại lễ trong an ninh và an toàn.
Do thời tiết mưa, tại các địa điểm tham quan như đồi A1, bảo tàng hay những khu vực ngã tư.
Cũng đôi lúc đã xảy ra tình trạng ùn tắc nhẹ.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã chủ động phân công cán bộ chiến sĩ ứng trực phân luồng, hướng dẫn.
Nhằm đảm bảo hoạt động thông suốt cho nhân dân và du khách đi lại.
Các chiến sĩ công an đứng dẹp đường trời mưa gió như thế nhưng mà vẫn nhiệt tình.
Giúp nhân dân chỉ lối đi xe cộ để thoải mái.
Các chiến sĩ và các công an là coi như là đã nhiệt tình đứng mưa gió để không quản nắng mưa.
Mà chúng tôi được đi thông đường như thế này là rất phấn khởi ạ, an ninh rất tuyệt vời.
Từ hôm qua đến giờ thì lên cái thứ nhất là công tác an toàn giao thông, phải nói là các đồng chí công an.
Và quân đội trên này là phải nói là tổ chức một cái mạng lưới giao thông rất tốt.
Kể cả ban tối là những chỗ đông đúc.
Là đều ngăn là không cho xe cộ đi lại và bắt buộc đi theo dòng để đảm bảo trật tự an toàn.
Vào thời điểm này, lưu lượng người và phương tiện đến thành phố Điện Biên Phủ đang ngày càng gia tăng.
Điều này cũng đã tạo ra những khó khăn nhất định cho công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Tuy nhiên, bằng sự chủ động, triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an ở các đơn vị trực thuộc bộ.
Công an tỉnh Điện Biên đã thực hiện các phương án, kế hoạch nhằm tạo thuận lợi để nhân dân, du khách đến tham quan du lịch Điện Biên được an toàn nhất.
Công tác an ninh và người tiếp xúc với chúng tôi rất là niềm nở, chúng tôi rất tự hào và an ninh trật tự rất là đảm bảo.
Vì chúng tôi đi ngày hôm nay là ngày thứ hai, vẫn thấy cứ vui tươi, vẫn có tiếng cười nói. Cái đẹp nhất vẫn là an ninh và trật tự xã hội rất là chuẩn.
Rất là nhiệt tình, các đồng chí công an rồi các anh dân phòng khu phố gì đấy, mình thấy là nếu mà mình cần hỏi gì các anh rất là nhiệt tình, rất là giúp đỡ. Đặc biệt là nghe giọng miền Nam tụi mình là các anh nhiệt tình lắm ạ.
Theo dự báo, tại thành phố Điện Biên Phủ sẽ vẫn có mưa. Từ nay cho đến lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ sẽ có nhiều hoạt động được tổ chức tại các địa điểm tập trung đông người.
Vì vậy người dân cần chú ý theo dõi các thông tin hướng dẫn của lực lượng chức năng.
Về các phương án cấm đường cũng như phân luồng để không ảnh hưởng đến hoạt động đi lại, tham quan tại thành phố Điện Biên Phủ.